Sáng nay, Giám đốc Bệnh viện Đa khoa Trung ương Quảng Nam cho biết sức khỏe của toàn bộ 19 người bị thương trong hai vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng tại huyện Núi Thành đang được điều trị tại bệnh viện đều đã phục hồi tốt, không còn nạn nhân nào trong tình trạng nguy kịch.
Ngay sau khi vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng xảy ra vào rạng sáng qua trên quốc lộ 1A thuộc địa phận Tam Anh Nam, huyện Núi Thành khiến 3 người chết, 13 người bị thương, lãnh đạo tỉnh Quảng Nam đã tới hiện trường và Bệnh viện Đa khoa Trung ương Quảng Nam thăm hỏi bệnh nhân, chỉ đạo bệnh viện tập trung tối đa nhân lực, thiết bị để cứu người bị thương.
Công an tỉnh Quảng Nam cũng đã tạm giữ tài xế Nguyễn Anh Tiên trú tại thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế, người điều khiển xe khách để phục vụ công tác điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Phó Chủ tịch UBND tỉnh Quảng Nam yêu cầu các cơ quan chức năng khẩn trương điều tra, xác định rõ nguyên nhân dẫn đến các vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng nói trên để xử lý các cá nhân có trách nhiệm, đồng thời có giải pháp cụ thể ngăn chặn các vụ tai nạn tương tự có thể xảy ra.